Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, tuy chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu.
Nhưng thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ không có sự khác biệt nhiều.
Chủ yếu vẫn là có mưa nhỏ vài nơi vào lúc sáng sớm, trời rét nhẹ, trưa chiều hửng nắng với nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Hôm nay và ngày mai, nhiệt độ ở mức là 19 đến 27 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu.
Nên sáng sớm sẽ có mưa vài nơi, trời rét nhẹ, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ, cao nhất ngày mai ở mức là 27 đến 30 độ, sau đó giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực miền Trung, thời tiết tại khu vực Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh gần giống với các tỉnh Bắc Bộ.
Khi có mưa lác đác vài nơi và sương mù vào lúc sáng sớm.
Khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa rào.
Nền nhiệt trên toàn khu vực hôm nay và ngày mai giao động ở mức là 19 đến 29 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu.
Ở phía nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Chủ yếu có mưa rào nhỏ, mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng là từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất là 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên tiếp tục mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô nên hầu như là không mưa và có nắng nhiều.
Nền nhiệt tại đây giao động ở mức là từ 18 đến 31 độ, trời se lạnh về đêm và sáng.
Khu vực Nam Bộ là nơi tạnh giáo và có nền nhiệt độ cao nhất trên phạm vi cả nước.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 23 đến 26 độ và nhiệt độ cao nhất là 31 đến 34 độ.
Trong đó khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi đạt ngưỡng nắng nóng trên mức 35 độ.